Công an huyện Gia Lâm, Hà Nội đang xác minh làm rõ việc nhiều trẻ sơ sinh ở cùng một căn hộ trên địa bàn.
Có phải đây là đường dây mang thai hộ đẻ thuê hay không?
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 11, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin về việc cơ quan chức năng phát hiện một đường dây đẻ thuê.
Tại Vinhome Ocean Park, địa chỉ tại huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Theo nội dung được chia sẻ, quá trình kiểm tra, lực lượng công an đã tiếp cận và triệt phá đường dây đẻ thuê với nhiều trẻ sơ sinh.
Ngay sau đó có nhiều phụ nữ bế trẻ sơ sinh từ tòa nhà trong khu đô thị ra xe cứu thương và di chuyển đi nơi khác.
Ngay sau xuất hiện trên mạng xã hội, đoạn clip nhanh chóng nhận được rất nhiều sự quan tâm chia sẻ từ dư luận.
Phần lớn tỏ ra bất bình trước thông tin trên.